Tòa án nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm vụ án giết người đối với hai bị cáo.
Gồm Phạm Anh và Võ Tấn Lệnh đều trú tại tỉnh Quảng Ngãi.
Theo cáo trạng, ngày 27 tháng 12 năm 2015, anh Lê Văn Hiệp, 17 tuổi, ở thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa.
Cùng nhóm bạn lên xã Nghĩa Mỹ chơi. Do mâu thuẫn từ trước, hai đối tượng Phạm Anh, Võ Tấn Lệnh.
Đã dùng dao đâm liên tiếp vào nhát vào người và dùng gạch đập liên tiếp vào mặt khiến anh Hiệp tử vong.
Ngay sau khi gây án, hai hung thủ đã bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh nhưng đã được gia đình đưa đến cơ quan công an đầu thú.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Võ Tấn Lệnh tù chung thân, bị cáo Phạm Anh 17 năm tù giam.